Thưa quý vị, vừa là thầy thuốc, vừa là những chiến sĩ công an nhân dân, những y bác sĩ này đã mang trong mình sứ mệnh thiêng liêng, đó là chữa bệnh cứu người.
Họ đang từng ngày dốc hết sức lực để chăm sóc bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, nhân dân và cả những can phạm phạm nhân trong các trại tạm giam, nhà tạm giữ.
Dẫu công việc có bộn bề và hiểm nguy, thế nhưng ở họ vẫn luôn ngời sáng phẩm chất lương y như từ mẫu.
Là người có sức khỏe không tốt nên trong quá trình chấp hành án, phạm nhân Đào Thị Thực luôn được các y bác sĩ trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam thường xuyên động viên thăm khám cũng như tuyên truyền, vận động nỗ lực cải tạo tốt để sớm tái hòa nhập cộng đồng.
Các quản giáo ở đây là quan tâm mỗi khi tôi ốm đau là tôi có báo thì rất là kịp thời để chăm sóc cho tôi.
Thì tôi cũng rất là cảm ơn trại tạm giam tỉnh Hà.
Nam đã quan tâm giúp đỡ tôi trong những ngày tháng tôi ở trại.
Hiện trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam có 5 y bác sĩ, điều dưỡng, trong khi đó khối lượng công việc nhiều và môi trường công tác có nhiều áp lực nguy hiểm.
Ngoài số ít phạm nhân có mức án thấp được giữ lại lao động cải tạo, thì bị can phần nhiều là những người phạm tội vừa được đưa vào, tâm lý chưa ổn định.
Đặc biệt là đối tượng nghiện ma túy, thường xuyên có tư tưởng chống phá, nhiều lần lên cơn nghiện, gây khó khăn cho công tác quản lý và điều trị.
Do vậy, không chỉ thực hiện trách nhiệm của một người thầy thuốc lương y như từ mẫu, hàng ngày các y bác sĩ điều dưỡng tại đây còn thực hiện tốt nhiệm vụ của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong việc tuyên truyền, cảm hóa, vận động phạm nhân nỗ lực cải tạo tốt, sớm hòa nhập cộng đồng.
Tôi ốm đau, được sự quan tâm của cán bộ y tế và các cán bộ quản giáo và ban giám thị kịp thời cấp phát thuốc.
Và giúp đỡ tôi trong những ngày tôi ốm đau.
Tôi không biết nói gì hơn, biết chấp hành tốt các công việc, sớm cải tạo để trở về với cộng đồng và gia đình.
Khi cả vào thế thì số lượng can phạm mang vào đấy là cũng thể trạng và mang nhiều những cái mầm bệnh truyền nhiễm như lao phổi, huyết áp tim mạch rất nhiều, tiểu đường.
Thì y tế, anh em y tế chúng tôi đã, năm anh em chúng tôi cũng đã phối hợp tốt với tất cả.
Các cán bộ đội phân trại quản lý phạm nhân, quản giáo hàng ngày theo dõi và cấp phát thuốc đảm bảo đúng quy trình quy chế.
Và nếu như có trường hợp nào mà nặng quá khả năng chúng tôi thì chúng tôi đều đề xuất các lãnh đạo đơn vị đi chuyển tuyến lên bệnh viện đa khoa tỉnh.
Hay là lên tất cả các cơ sở lớn của Hà Nội đảm bảo.
Nên trong một năm qua thì báo cáo đồng chí là tuy rằng số lượng can phạm vào rất đông nhưng anh em chúng tôi luôn đảm bảo trong công tác trực, ứng trực.
Và cấp phát thuốc và chăm lo sức khỏe cho can phạm phạm nhân đảm bảo.
Với những nỗ lực cố gắng của các cán bộ y tế, công tác chăm sóc sức khỏe cho can phạm nhân tại trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam.
Luôn được bảo đảm, tạo điều kiện thuận lợi giúp các can phạm nhân ổn định sức khỏe, tích cực cải tạo.
Dù luôn phải đối mặt, gặp nhiều khó khăn áp lực, nhưng đội ngũ y bác sĩ điều dưỡng trại tạm giam công an Hà Nam.
Vẫn luôn giữ ý chí vững vàng trên trận tuyến thầm lặng của người thầy thuốc công an nhân dân.
Góp phần hướng thiện, giúp đỡ những mảnh đời lầm lỡ có cơ hội trở về tái hòa nhập với cuộc sống cộng đồng.